Theo dự báo của Tổ chức Y tế Thế giới WHO và các tổ chức du lịch trên thế giới.
Tình trạng khó khăn của ngành du lịch có thể kéo dài đến năm hai nghìn hai mươi.
Do đó, việc phục hồi ngành du lịch sẽ mất nhiều thời gian, trong đó có du lịch Đà Nẵng của Việt Nam.
Tại Đà Nẵng, theo các doanh nghiệp du lịch, ngành du lịch thành phố cần nhanh chóng triển khai.
Các hoạt động xúc tiến tại các thị trường nội địa trọng điểm ưu tiên phía Nam, phía Bắc.
Tổ chức các chương trình giới thiệu sản phẩm.
Đối với thị trường khách quốc tế, cần chủ động khai thác đa dạng hóa thị trường quốc tế năm 2020.
Phù hợp với tình hình thực tế và các kịch bản phòng chống dịch.
Theo thống kê, lũy kế 8 tháng đầu năm 2020, lượng khách lưu trú tại Đà Nẵng giảm đến 56.
Doanh thu dịch vụ lưu trú giảm gần 48.
Mặc dù hiện các cơ sở lưu trú đã được mở cửa đón khách trở lại.
Nhưng lượng khách trong những tháng cuối năm vẫn khó dự báo.
Do vậy, doanh nghiệp du lịch đang cần những giải pháp hỗ trợ kịp thời hơn.
Để duy trì hoạt động và chuẩn bị cho các kịch bản tiếp theo.
Đồng thời tiếp tục đẩy mạnh truyền thông quảng bá hình ảnh du lịch Đà Nẵng.